Thời điểm hiện nay thì có những ngày nhiệt độ tại Quảng Trị lên tới con số là 40 đến 48 độ C.
Cán bộ chiến sĩ đang rất thiếu thốn về nước sinh hoạt.
Dù khó khăn nhưng cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị vẫn kiên trì bám chốt biên giới.
Để chống dịch và ngăn chặn xuất nhập cảnh vượt biên trái phép.
Đây là một trong hàng chục chốt chặn phòng chống dịch COVID-19 của đồn biên phòng Thanh.
Thuộc Bộ đội Biên phòng Quảng Trị được cắm tại khu vực biên giới dọc sông Sepol.
Tiếp giáp với huyện Mường Nòng, tỉnh Sa Văn Na Khẹt, nước bạn Lào.
Thời tiết nắng như đổ lửa, nhưng lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị trên tuyến đầu chống dịch.
Vẫn căng mình hoàn thành tốt nhiệm vụ chống dịch ngay từ cửa ngõ, phên dậu của Tổ quốc.
Xác định nhiệm vụ chống dịch còn rất là lâu dài.
Bản thân tôi cũng như các đồng chí đồn biên phòng Thanh, bộ đội biên phòng Quảng Trị.
Chúng tôi vẫn quyết tâm một phần bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Ở địa bàn phụ trách, một phần là không để cho dịch lây lan vào cộng đồng.
Mặc dù thời tiết khí hậu rất là khắc nghiệt, nhưng chúng tôi quyết tâm sẽ khắc phục mọi khó khăn.
Gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà lực lượng đã giao phó.
Hiện nay tình hình dịch bệnh đã qua giai đoạn cao điểm.
Nhưng 80 lán trại trên 500 cán bộ chiến sĩ luôn chấp hành nghiêm lệnh chống dịch như chống giặc.
Của Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Các đơn vị biên phòng nơi tuyến đầu chống dịch đã vượt qua mọi khó khăn.
Không một phút lơ là chủ quan, tự khắc phục mọi khó khăn về nơi ăn, chỗ ở.
Duy trì lực lượng thường tuần tra, canh gác 24 trên 24 giờ.
Nhằm kịp thời phát hiện các đối tượng xuất nhập cảnh trái phép, người dân qua đường mòn lối mở.
Đảng ủy Bộ Chỉ huy đã chỉ đạo.
Cấp ủy chỉ huy các đơn vị thường xuyên theo dõi, gần gũi, động viên, nắm bắt tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Để kịp thời giải quyết những vấn đề đột xuất về tư tưởng.
Về cuộc sống, về sinh hoạt, về điều kiện của gia đình cán bộ chiến sĩ.
Để kịp thời có biện pháp khắc phục xử lý.
Nên nhiều đồng chí mặc dù gia đình có những việc rất quan trọng.
Ví dụ như người thân mất, rồi vợ sinh con, rồi cưới vợ.
Nhưng các đồng chí đều xác định trách nhiệm, lùi hoãn và vẫn tiếp tục.
Ở lại đơn vị gắn bó thực hiện nhiệm vụ.
Có thể nói một trong những việc làm ý nghĩa, sự quan tâm sâu sắc này.
Của Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Trị là mệnh lệnh từ trái tim.
Luôn là động lực để cán bộ chiến sĩ thời gian tiếp theo.
Luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ trong quản lý, bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Đồng thời thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Ngay từ cửa ngõ biên giới của Tổ quốc.